Sau 2 ngày tích cực điều tra truy xét, lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt được hung thủ gây ra vụ giết và hiếp trẻ em ở huyện Krông Năng.
Vụ việc xảy ra vào sáng ngày 17 tháng 9 tại thôn Giang Thọ, xã Tam Giang, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Gia đình anh Đinh Xuân Vĩnh trong lúc đi tìm đứa con gái 7 tuổi đã phát hiện xác của cháu nằm trong rẫy cà phê người hàng xóm cách nhà mình hơn 100 mét.
Cháu bé trong tình trạng bị kẻ nào đó lột sạch quần áo, còn miệng thì bị nhét bằng chính chiếc áo thun của mình.
Vụ việc xảy ra vào sáng ngày 17 tháng 9 năm 2016 tại thôn Giang Thọ, xã Tam Giang, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Gia đình anh Đinh Xuân Vĩnh trong lúc đi tìm đứa con gái 7 tuổi đã phát hiện xác của cháu nằm trong rẫy cà phê người hàng xóm.
Cách nhà mình hơn 100 mét.
Cháu bé trong tình trạng bị kẻ nào đó lột sạch quần áo, còn miệng thì bị nhét bằng chính chiếc áo thun của cháu.
Nhận được tin báo, cơ quan điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã đến hiện trường tổ chức khám nghiệm, tích cực phối hợp xác minh điều tra.
Sau 2 ngày triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã làm rõ, truy tìm, vây bắt được hung thủ đang lẫn trốn trong các khu rẫy và nhà họ hàng của đối tượng.
Bước đầu cơ quan công an đã làm rõ.
Sáng ngày 17 tháng 9, thấy cháu bé cùng chị sang nhà hàng xóm mượn đồ cho bố sửa xe, Duy đã rủ hai chị em vào gốc cây gần nhà để cùng ăn mì.
Nhưng người chị về nhà, còn cháu bé ở lại cùng với Duy.
Sau đó hắn nảy sinh ý định và đã đưa cháu bé vào sâu trong rẫy cà phê, bóp cổ khống chế cháu bé để thực hiện hành vi hiếp dâm.
Khi thấy cháu bé chết thì Duy lẫn trốn sâu vào các đồi rẫy cà phê.
Thấy vậy Tuyền cả đi cả nhìn mình kêu vô.
Để em vô đây ăn mì tôm với anh.
Xong đi vô đây, bé cho Tuyền một miếng ăn thôi.
Xong kêu tiền đi vô đây chơi với anh thôi.
Đi đừng chỉ nảy sinh định là đè em xuống bóp cổ.
Rồi tay bọc cổ tay bịt miệng cho.
Xong thấy tiền không đong đầy nữa.
Người làm chuyện Nội Bài.
Vụ trọng án nhanh chóng được làm rõ.
Kẻ thủ ác sẽ bị pháp luật xử lý nghiêm khắc.
Kết quả này góp phần giúp cho người dân ở xã Tam Giang, huyện Krông Năng.
Hết hoang mang lo lắng.
Và phần nào vơi bớt nỗi đau cho gia đình bị hại.